Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua đã có rất nhiều người đăng ký nhận bảo hiểm xã hội một lần do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đa số người lao động nhận bảo hiểm xã hội một lần để giải quyết khó khăn trước mắt do mất việc.
Hệ lụy của việc rút bảo hiểm xã hội một lần rất lớn, không chỉ đối với người lao động mà còn ảnh hưởng đến chính sách an sinh xã hội.
Để khắc phục tình trạng này, ngành bảo hiểm xã hội đã chỉ đạo bảo hiểm xã hội các tỉnh tăng cường truyền thông.
Để người dân thấy rõ hơn về ý nghĩa, vai trò, lợi ích của chính sách bảo hiểm xã hội trong việc ổn định đời sống.
Nhất là trong giai đoạn dịch bệnh khó khăn như thế này.
Đây cũng là nội dung chính của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trung bình hàng năm có khoảng 600 đến 700 nghìn người đăng ký hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Tuy nhiên năm 2020, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, chỉ trong 6 tháng đầu năm đã có tới gần 400.000 người đăng ký chế độ hưởng.
Với số tiền chi trả là 14.774 tỷ đồng, tăng 5% về số người và tăng 18% về số tiền hưởng so với cùng.
Đây là những ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch COVID-19 đến tình hình việc làm, đời sống và tham gia chính sách của người lao động trên cả nước.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn trong 6 tháng đầu năm, có khoảng 2.700 người đề nghị thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Để người lao động hiểu và hưởng lợi ích cao nhất mà chính sách xã hội mang lại khi tham gia.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Lạng Sơn đã áp dụng nhiều giải pháp đồng bộ với mục tiêu giảm số lượng người dân làm thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Nhằm thực hiện mục tiêu cuối cùng là đảm bảo quyền lợi cho người lao động. Trong cái đầu năm 2020 thì cũng do cái ảnh hưởng của cái dịch.
Covid-19 diễn biến phức tạp, do đó cũng đã kéo theo cái tỷ lệ người lao động nhận cái trợ cấp thất nghiệp tăng, cùng nhu cầu hưởng cái bảo hiểm xã hội một lần của người lao động cũng tăng theo. Vì sao trong cái thời gian này người lao động thường có cái xu hướng muốn cái thanh toán cái trợ cấp một lần? Thì đó là do cái khoản trợ cấp một lần là một cái khoản thu nhập để sau khi nghỉ việc họ có một cái khoản vốn để giải quyết những khó khăn trước mắt.
Đây cũng là một trong những lý do người lao động chưa hiểu hết về chính sách bảo hiểm xã hội.
Cũng như là ý nghĩa mục đích của an sinh xã hội của nhà nước ta.
Nhằm giúp người lao động hiểu rõ hơn lợi ích từ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế mang lại.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các địa phương cần đa dạng hình thức.
Truyền thông để làm chuyển biến nhận thức của người dân về bản chất tốt đẹp và nhân văn của trụ cột an sinh xã hội.
Chỉ khi người dân nhận thức đúng về việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì mục tiêu giảm tỷ lệ người nhận bảo hiểm xã hội một lần mới có nhiều chuyển biến tích cực.
Để hạn chế tình trạng nhận bảo hiểm xã hội một lần của người lao động.
Thì Bảo hiểm xã hội Lạng Sơn cũng đã áp dụng đồng bộ nhiều giải pháp.
Ví dụ như là ban hành các văn bản chỉ đạo đến các đơn vị trực thuộc.
Nhằm phát hiện và ngăn ngừa tình trạng trục lợi bảo hiểm xã hội trong thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Chỉ đạo cho các đơn vị thống kê, rà soát, nắm bắt tình hình thu gom, mua bán sổ bảo hiểm xã hội trên địa bàn.
Đồng thời cũng thực hiện đúng các quy trình của chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Tuân thủ nghiêm cái quy trình nghiệp vụ, thực hiện nghiêm cái việc quản lý dữ liệu của người lao động ngay từ khâu tiếp nhận.
Bên cạnh đó thì Bảo hiểm xã hội Lạng Sơn cũng tăng cường công tác tuyên truyền để hạn chế cái tình trạng nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Và phát hiện ngăn ngừa kịp thời cái việc trục lợi bảo hiểm xã hội thông qua nhiều hình thức như là.
Tuyên truyền trực tiếp tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả thủ tục hành chính tại cơ quan bảo hiểm xã hội.
Hoặc là trung tâm hành chính công, tăng cường công tác tuyên truyền qua các phương tiện truyền thông đại chúng.
Qua những cái tương tác trên cái mạng thì chúng tôi cũng phân ra nhiều một số cái nhóm, trong đó có những cái nhóm là người lao động đã hiểu chính sách rồi.
Tuy nhiên hiện nay đang coi cái bảo hiểm xã hội một lần là một cái khoản thu nhập sau khi kết thúc làm việc ở công ty.
Cộng với cái tích lũy, cái số tiền tích lũy từ tiền lương tiền công là cái khoản thu nhập.
Do vậy là cái tâm lý thứ hai là người lao động theo cái trào lưu.
Theo trào lưu, thấy mọi người rút thì mình cũng rút, cũng không hiểu là cái bảo hiểm một lần nó là cái gì.
Thứ ba nữa, có những người là cũng chưa hiểu về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện, do vậy họ cũng nghĩ là không được tham gia tiếp nữa.
Hiện nay tại các hội nghị, ngoài việc tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Các chương trình còn được đan xen, lồng ghép bằng những câu hỏi liên quan đến chủ đề nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Việc này giúp người dân hiểu rõ hơn.
Về việc dừng đóng bảo hiểm xã hội sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống khi về già?
Không được hưởng hưu trí, họ phải phụ thuộc vào con, cháu và xã hội.
Trên cơ sở phân tích đánh giá về cái nhận thức của người lao động như vậy.
Thì chúng tôi cũng tới thì chúng tôi cũng muốn là xây dựng dần dần, xây dựng được một số những cái nội dung để mà vận động thuyết phục.
Trong đó chúng tôi cũng có giới thiệu về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và cái quy định và cái được.
Cộng nối thời gian giữa bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Và chúng tôi cũng đi sâu vào cái lợi ích.
Tham gia thì được cái gì, lợi cái gì.
Không tham gia thì mất cái gì?
Và chúng tôi cũng có một số những cái nội dung trong đó chúng tôi đưa ra một số câu hỏi giao lưu.
Để cho người lao động hình dung ra cái cuộc sống của mình.
Sau này về già thì sẽ vất vả thế nào và là cái gánh nặng cho con cháu.
Bên cạnh đó, với các đại lý thu bảo hiểm xã hội.
Cũng được trang bị kiến thức để cùng với ngành bảo hiểm xã hội đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân.
Cần cân nhắc thật đúng đắn trước khi quyết định nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Việc tuyên truyền trên bảo hiểm về xã hội tự nguyện bảo hiểm y tế trên địa bàn huyện Hữu Lũng.
Thì chúng tôi là công tác phong trào.
Thế nên là chúng tôi cũng có thời gian và cũng có rất nhiều cơ hội là để tuyên truyền đến chị em.
Ngoài việc tuyên truyền ra bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội tự nguyện ra.
Thì chúng tôi cũng tuyên truyền đến với người dân về cái tác hại của cái việc lấy bảo hiểm một lần.
Thì tác hại của bảo hiểm một lần lấy một lần này thì sau này nó sẽ có nhiều tác hại.
Thì như chúng ta đã biết đấy là về cái thời gian chúng ta đã bỏ ra để đóng.
Rồi thì chúng ta khi chúng ta lấy một lần rồi chúng ta lại phải muốn đóng bảo hiểm lại một lần.
Thì chúng ta lại mất cái thời gian chúng ta đã đóng rồi, phải đóng lại, tham gia lại từ đầu.
Chính vì thế nên là chúng tôi mới tiếp tục tuyên truyền đến hội viên của chúng tôi là.
Chúng ta không lên rút một lần mà tiếp tục tham gia khi chúng ta không làm ở công ty nữa.
Về với địa phương người lên tiếp tục tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Để sau này chúng ta được hưởng cái chế độ là chúng ta được hưởng lương hưu.
Và được kèm theo cả bảo hiểm y tế.
Bên cạnh cái việc tuyên truyền khai thác đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì là các đại lý cũng đang đẩy mạnh việc tuyên truyền về so sánh lợi ích.
Giữa cái việc thanh toán một lần với lại việc tham gia tiếp.
Để cho những đối tượng thanh toán một lần.
Giảm bớt đi.
Anh Nông Văn Nghĩa ở xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Sau thời gian dài nghỉ việc do dịch bệnh, vì hoàn cảnh khó khăn không có nguồn thu nhập ổn định.
Anh đã quyết định đăng ký làm thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Để có ngay một khoản chi tiêu trong gia đình.
Tuy nhiên, qua công tác tuyên truyền vận động của cán bộ bảo hiểm xã hội huyện.
Giúp anh hiểu rõ những thiệt thòi về lâu dài khi nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Từ đó anh đã quyết định tiếp tục duy trì việc tham gia bảo hiểm xã hội. Sau một năm đi làm ở công ty thì về nhà cuộc sống thì cũng có một số khó khăn cần đến cái.
Tiền để chi trả nên là mình đi nộp hồ sơ để rút cái tiền bảo hiểm xã hội một lần để trang trải cái cuộc sống hiện tại. Nhưng khi đến nộp hồ sơ thì mình lại được sự tư vấn của các anh các chị bên bảo hiểm nên mình quyết định rút lại cái sổ bảo hiểm để đóng tiếp tục.
Nếu mà mình rút thì mình cảm thấy nó thiệt thòi quá.
Đến lúc mình lớn, đến lúc mình có tuổi mình không có sức khỏe nữa.
Lúc đấy mình không có cái gì kiếm ra nữa, lúc đấy rất là khó.
Hiện nay trên địa bàn huyện Hữu Lũng, tất cả những người đăng ký nhận bảo hiểm xã hội một lần trước khi rút.
Đều được cán bộ bảo hiểm xã hội tư vấn.
Tất cả đều được giải thích cụ thể về quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Như giải quyết các trường hợp.
Ốm đau, thai sản, tai nạn lao động, tử tuất, hưu trí.
Chính vì vậy, nếu nhận bảo hiểm xã hội một lần khi tạm thời nghỉ việc.
Người lao động sẽ thiệt thòi hơn so với lựa chọn hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chờ có việc làm được đóng tiếp bảo hiểm xã hội để sau này đủ điều kiện hưởng lương hưu.
Từ tháng 5 năm 2020 thì là ở cơ quan tôi thì là đã có một nhóm các bạn có cái sáng kiến.
Là tổ chức kết hợp luôn cái việc là trả quyết định.
Và trả tiền cho các bạn ấy thì là mời các bạn đến tập trung và mời các bạn lên hội trường và.
Nghe tuyên truyền trước khi để họ quyết định xem là có lấy tiền hay là không. Đấy, thì qua những cái buổi.
Tuyên truyền đấy thì cũng có một số bạn là đã thay đổi lại suy nghĩ, không thanh toán lại tiền nữa và tiếp.
Tục đóng tiếp, một số bạn thì chưa có điều kiện thì là lấy sổ về để bảo lưu, sau này tiếp tục lại.
Việc cân nhắc lựa chọn nhận bảo hiểm xã hội một lần là điều hết sức quan trọng với mỗi người.
Trong thời điểm này, nếu không may bị thất nghiệp, người lao động nên đăng ký nhận trợ cấp thất.
Nghiệp, trợ cấp học nghề hoặc đăng ký nhận chế độ hỗ trợ từ gói an sinh của chính phủ nếu đủ điều.
Kiện. Đồng thời, người lao động còn được hỗ trợ học nghề, được hỗ trợ tư vấn giới thiệu việc làm miễn.
Phí và được đào tạo, bồi dưỡng nâng cao trình độ kỹ năng nghề. Khi lựa chọn hưởng bảo hiểm xã hội.
Một lần, các quyền lợi của người lao động sẽ bị hạn chế hơn so với khi hưởng lương hưu.
Cụ thể, 1. Nếu nhận bảo hiểm xã hội một lần, khi tham gia lại bảo hiểm xã hội sẽ không được cộng.
Nối thời gian đóng bảo hiểm xã hội mà tính thành thời gian đóng mới. Như vậy, người lao động mất đi.
Cơ hội được hưởng lương hưu, không có thu nhập để đảm bảo cuộc sống khi hết tuổi lao động, hoặc nếu.
Khi nghỉ hưu vẫn đủ thời gian được hưởng lương hưu thì do thời gian đóng bảo hiểm xã hội ít nên số.
Tiền lương hưu sẽ thấp, mất nguồn tài chính hỗ trợ và ổn định cuộc sống lâu dài khi bị suy giảm khả năng.
Lao động, hết tuổi lao động. 2. Trong toàn bộ thời gian hưởng lương hưu, người lao động được quỹ bảo
Hiểm xã hội trả kinh phí để cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí và được hưởng các quyền lợi về khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế. Khi người hưởng lương hưu không may qua đời thì người lo mai táng được nhận.
Một lần trợ cấp mai táng bằng 10 lần mức lương cơ sở tại tháng người hưởng lương hưu chết và thân.
Nhân được hưởng trợ cấp tử tuất hàng tháng một lần. 3. Khoản tiền đóng vào quỹ bảo hiểm xã hội.
Là của để dành quý giá của chính mình, nó không mất đi mà ngược lại vẫn được cơ quan bảo hiểm xã hội.
Quản lý và đầu tư tăng trưởng. Người tham gia có thể bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm xã hội để khi.
Có điều kiện thì tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc hoặc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với sự hỗ trợ đóng của nhà nước. Trong thời gian bảo lưu, nếu chẳng may qua đời thì gia đình được.
Hưởng trợ cấp mai táng phí, thân nhân được hưởng trợ cấp mất theo quy định. 4. Việc nhận bảo hiểm.
Xã hội một lần là phải chấp nhận sự thiệt thòi rất lớn khi với 22% mức tiền lương tháng đóng vào.
Quỹ hưu trí tử tuất thì một năm tổng mức đóng là 2,64 tháng lương, trong khi mức hưởng bảo hiểm.
Xã hội một lần cho mỗi năm đóng bảo hiểm xã hội chỉ bằng 1,5 tháng mức bình quân tiền lương tháng.
Đóng bảo hiểm xã hội cho những năm đóng trước năm 2014 và 2 tháng mức bình quân tiền lương tháng đóng.
Bảo hiểm xã hội cho những năm đóng từ năm 2014 trở đi. 5. Người tham gia bảo hiểm xã hội khi đã hưởng lương.
Hưu thì mức lương hưu được điều chỉnh định kỳ theo chỉ số giá tiêu dùng và mức tăng trưởng kinh tế.
Như vậy, khi người lao động nhận bảo hiểm xã hội một lần, người lao động sẽ thiệt thòi khi chưa đến.
Tuổi nghỉ hưu đã tiêu hết tiền dưỡng già, để đến khi về già không được hưởng hưu trí, họ phải phụ.
Thuộc vào con, cháu và xã hội. Nếu không may bị bệnh, không có bảo hiểm y tế, họ còn phải đối mặt.
Với nguy cơ không chi trả nổi chi phí khám chữa bệnh. Vì vậy, việc cân nhắc lựa chọn bảo hiểm xã
Hội một lần là điều hết sức quan trọng với mỗi người lao động. Đừng vì cái lợi trước mắt mà bỏ.
Lỡ đi cơ hội được hưởng lương hưu để trang trải cuộc sống cũng như được hưởng chế độ bảo hiểm.
Y tế để chăm sóc sức khỏe khi về già. Thưa quý vị và các bạn.
Việc người lao động ra khỏi hệ thống bảo hiểm xã hội là thực trạng đáng quan tâm, không chỉ ảnh.
Hưởng trực tiếp đến quyền lợi mà còn ảnh hưởng đến mục tiêu, nỗ lực và quyết tâm của chính phủ.
Trong việc thực hiện an sinh xã hội cho toàn dân, không bỏ ai ở lại phía sau. Vì vậy, công tác tuyên.
Truyền để người lao động hiểu rõ về những ý nghĩa, lợi ích của các chính sách bảo hiểm xã hội cần được.
Các địa phương tích cực đẩy mạnh hơn nữa nhằm giúp người lao động hiểu rõ việc không nên nhận.
Bảo hiểm xã hội một lần là hết sức quan trọng.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.